Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu Sở Thông tin và Truyền thông trong năm 2020 triển khai giai đoạn 2 của đề án đô thị thông minh.
Trong đó, hình thành bộ máy trung tâm điều hành, chỉ huy tích hợp toàn thành phố và nâng cấp hai mô hình thí điểm tại quận 1 và quận 12.
Đồng thời phê duyệt đề án đô thị thông minh tại 22 quận huyện còn lại.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm được giao hướng dẫn các sở xây dựng trung tâm điều hành đô thị thông minh tại đơn vị.
Đẩy mạnh việc tích hợp các camera của 24 quận huyện, giao thông và công an thành phố.
Nâng cấp trung tâm điều hành y tế thông minh, ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Đưa ra những dự báo, cảnh báo xu hướng bệnh tật trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Triển khai hiệu quả trung tâm điều hành giáo dục thông minh, giúp hỗ trợ công tác chỉ đạo.
Điều hành bằng các công cụ thông minh, tích hợp và triển khai hệ thống quản lý văn bản thông minh.
Hệ thống giám sát qua camera trên cơ sở ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Về cải cách hành chính.
Hướng dẫn triển khai tối đa các dịch vụ công trực tuyến mức độ ba bốn.
Cho các cơ quan nhà nước trên địa bàn tp hcm.